Hai ngày qua, thanh niên Phú Yên đã thành lập các điểm hướng dẫn cài đặt ứng dụng Bluezone.
Tại những nơi tập trung đông người, các đội xung kích tình nguyện đến từng nhà.
Hướng dẫn từng người cài đặt sử dụng ứng dụng ncov và Bluezone.
Những điểm hướng dẫn như thế này được dựng lên tại trụ sở Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn.
Chợ dân sinh, siêu thị, những nơi có đông người qua lại trên phạm vi toàn tỉnh Phú Yên.
Trong màu áo xanh, các bạn đoàn viên thanh niên nhanh chóng gửi những tờ rơi.
Hướng dẫn sử dụng, cài đặt cho người dân ứng dụng ncov và Bluezone.
Qua đây người dân càng hiểu và tin vào hiệu quả của các ứng dụng.
Và ai cũng phấn khởi muốn cài đặt để sử dụng. Thấy cũng được, kiểu nếu mà có gần cái người nhiễm bệnh thì nó sẽ báo về đây á. Kiểu thì em thấy cài thì nó cũng ok á. Tải thì em tải chứ em cũng chưa có đọc.
Với các bạn đoàn viên thanh niên, nhiều người đã quen cài đặt các ứng dụng trên điện thoại thông minh của mình.
Nhưng khi cài đặt trên một chiếc điện thoại khác.
Lại gặp những vấn đề khó khăn.
Xong ai cũng kiên nhẫn tìm hiểu nguyên nhân và thử bằng nhiều cách khác nhau để cài cho xong.
Hướng dẫn người dân sử dụng.
Xã thì cũng đã tuyên truyền người dân qua các kênh như là Facebook.
Phối hợp với Đài truyền thanh xã là phát thanh lưu động và phát thanh lên đài truyền thanh của xã.
Thì đa phần người dân thì cũng đã biết đến ứng dụng này cũng rất là nhiều.
Chỉ thiểu số những người dân, những người già hay là những người mà không sử dụng smartphone.
Thì người ta không có biết cái ứng dụng Bluezone này thôi.
Đa phần là người dân đều biết hết.
Với phương châm đến từng ngõ, gõ từng nhà, hướng dẫn từng người.
Làm sao để kết thúc chiến dịch?
Bảo đảm 100% đoàn viên, hội viên tại địa phương, đơn vị.
Có sử dụng điện thoại thông minh, cài đặt, sử dụng cập nhật ứng dụng ncov và Bluezone.
Mỗi đoàn viên phải vận động, hỗ trợ hướng dẫn cài đặt sử dụng ứng dụng Bluezone.
Cho ít nhất 5 người dân trở lên nhằm chung tay đẩy lùi covid mười chín.